Sau thịt heo và rau củ, tới đây thành phố Hồ Chí Minh sẽ triển khai thực hiện đề án truy xuất nguồn gốc thịt và trứng gia cầm từ khâu giống đến tận tay người tiêu dùng.
Sở Công Thương tp Hồ Chí Minh vừa làm việc với các đơn vị chăn nuôi, sản xuất kinh doanh, phân phối thịt, trứng gia cầm trên địa bàn thành phố và các tỉnh lân cận về việc triển khai đề án truy xuất nguồn gốc thịt và trứng gia cầm.
Theo đó, đề án sẽ được thực hiện với sự tham gia của 4 chủ thể, gồm trang trại cung cấp con giống, cơ sở chăn nuôi, cơ sở giết mổ, đơn vị thương mại nhằm truy xuất nguồn gốc thịt gia cầm từ khâu giống đến tận tay người tiêu dùng.
Đề án được xây dựng chủ yếu dựa trên các tiêu chuẩn VietGAP và quy định về an toàn vệ sinh thực phẩm hiện hành của Việt Nam, đồng thời cung cấp các công cụ hỗ trợ để điện tử hóa chu trình VietGAP, giúp các chương trình phát triển chăn nuôi bền vững.